Tại Sơn La, vụ thị trường trong nước, Bộ Công Thương đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La.
Tổ chức hội nghị kết nối cung cầu tiêu thụ hàng Việt Nam Sơn La năm hai nghìn.
Qua đó đã đề ra các giải pháp căn cơ nhằm kết nối tiêu thụ các sản phẩm nông sản.
Tới thị trường các tỉnh trong cả nước.
Với tiềm năng và lợi thế về đất đai, khí hậu, tỉnh Sơn La đang có nhiều sản phẩm nông nghiệp.
Cho giá trị kinh tế cao như na mai sơn, nhãn sông Mã, mận Mộc Châu, cam Phú Yên.
Tuy nhiên, hiện nay các sản phẩm này mới chỉ dừng lại ở mức tiêu thụ tại một số tỉnh.
Địa phương và siêu thị nhỏ, chưa kết nối tiêu thụ rộng rãi tại các thị trường trong cả nước.
Cũng như các siêu thị lớn.
Nhằm đẩy mạnh kết nối cung cầu tiêu thụ, giải pháp căn cơ trước mắt của Sơn La chính là.
Các sản phẩm của người nông dân phải đạt chuẩn, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó, phải kết nối được doanh nghiệp với người nông dân và nhà khoa học.
Nhằm khẳng định nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm.
Có các chế độ chính sách đồng hành cùng người nông dân để khuyến khích sức sản xuất.
Và quan tâm đầu tư về cơ sở hạ tầng, áp dụng khoa học kỹ thuật sau thu hoạch.
Để sản phẩm bảo đảm về mẫu mã và chất lượng.